Thưa quý vị và các bạn, vào sáng qua, đội chống buôn lậu hàng giả, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự quản lý kinh tế và chức vụ Công an tỉnh Bắc Giang phối hợp cùng Chi cục Quản lý thị trường tỉnh Bắc Giang, đội quản lý thị trường số 7 và chính quyền địa phương đã tiến hành kiểm tra và phát hiện một cơ sở kinh doanh hàng tạp hóa mỹ phẩm tại huyện Hiệp Hòa bày bán hàng nghìn hộp mỹ phẩm không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tại cửa hàng kinh doanh mỹ phẩm Thanh Quyên do ông Nguyễn Xuân Hiển làm chủ ở khu 2 thị trấn Thắng, huyện Hiệp Hòa, lực lượng chức năng đã phát hiện có hơn 1.100 hộp và chai mỹ phẩm ngoại nhập các loại không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Trong quá trình kiểm tra, chủ cơ sở đã không hợp tác và không xuất trình giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số hàng mỹ phẩm tại cơ sở kinh doanh của mình.
Ngoài ra, lực lượng chức năng còn phát hiện cửa hàng kinh doanh nhiều loại mỹ phẩm nhái nhãn mác hàng hóa trong nước chưa công bố tên sản phẩm.
Lực lượng chức năng tiến hành lập biên bản tạm giữ toàn bộ số hàng hóa trên để làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.